Thưa quý vị, để chuẩn bị xây dựng các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Sáng nay, đoàn khảo sát của tiểu ban văn kiện Đại hội 13 do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó trưởng Bộ phận Thường trực Tiểu ban.
làm trưởng đoàn đã làm việc với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Về kết quả 10 năm thực hiện cương lĩnh 2011, tình hình thực hiện các nhiệm vụ an ninh.
Quốc phòng trong nhiệm kỳ 2016-2020 và công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Tham gia đoàn khảo sát còn có các đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, Thường trực Tiểu ban, Phó trưởng đoàn.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Thường trực Tiểu ban, Phó trưởng đoàn.
Về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng đã hoan nghênh, đánh giá cao công tác.
Chuẩn bị văn kiện phục vụ Đại hội 13 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Trong đó đã thực hiện nghiêm túc cương lĩnh bổ sung phát triển năm 2011.
Nghị quyết Đại hội 12 và các nghị quyết Trung ương khóa 12 của Đảng, đạt nhiều kết quả quan trọng.
Nổi bật là lực lượng Công an Nhân dân đã thực hiện tốt vai trò nòng cốt.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh.
Trật tự, an toàn xã hội, kết hợp chặt chẽ giữa bảo vệ an ninh với quốc phòng.
Đối ngoại, phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội.
Coi trọng xây dựng nền an ninh nhân dân với nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận an ninh nhân dân với thế trận quốc phòng toàn dân.
Xây dựng Công an Nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Nâng cao sức chiến đấu, đáp ứng kịp thời yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong mọi tình huống.
Chủ động phát hiện, đấu tranh ngăn chặn, làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cũng khẳng định, Đảng ủy Công an Trung ương đã tập trung chỉ đạo công tác phòng ngừa.
Đấu tranh chống tội phạm, vi phạm pháp luật đạt hiệu quả cao, tăng cường phối hợp, hiệp đồng với quân đội.
Các cơ quan tư pháp, nội chính, nhất là trong điều tra, truy tố, xét xử nhiều vụ án nghiêm trọng.
Giải quyết ổn định nhiều vụ việc phức tạp về an ninh trật tự ngay từ đầu và từ cơ sở.
Góp phần bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân, củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đặc biệt hoan nghênh Đảng ủy Công an Trung ương đã vận dụng sáng tạo.
Hiệu quả chủ trương, đường lối của Đảng, đề ra các chủ trương, biện pháp lãnh đạo phù hợp với thực tế.
và đặc điểm nhiệm vụ công tác của lực lượng công an nhân dân, gương mẫu đi đầu, tập trung chỉ đạo đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, đổi mới mạnh mẽ công tác cán bộ.
Tăng cường quản lý, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, đảng viên, công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí được đẩy mạnh, qua đó tạo chuyển biến rõ nét trong công tác xây dựng Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cũng chỉ ra những điểm còn hạn chế, bất cập trong công tác bảo vệ an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân.
Gợi mở những vấn đề cần tiếp tục tổng kết thực tiễn, nghiên cứu lý luận, đồng thời ghi nhận những kiến nghị của Đảng ủy Công an Trung ương.
Để báo cáo tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định sẽ tiếp thu đầy đủ ý kiến chỉ đạo của đồng chí Trần Quốc Vượng.
Và ý kiến đóng góp của thành viên đoàn khảo sát, đồng thời tiếp tục hoàn thiện báo cáo, đóng góp vào văn kiện Đại hội Đảng lần thứ 13.